Những người có đóng góp to lớn cho sự nghiệp trồng người và trong công cuộc xây dựng bảo vệ Tổ quốc. Nhân dịp kỷ niệm 35 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 để động viên đội ngũ nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân và định hướng hoạt động công tác giáo dục đào tạo Công an Nhân dân trong thời gian tới, Thượng tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có bài viết với tiêu đề Kết quả đạt được và một số vấn đề đặt ra với công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân hiện nay. Nhân dịp này, báo Sài Gòn Giải Phóng vừa phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm giải thưởng Võ Trường Toản và trao giải thưởng Võ Trường Toản lần thứ 20 năm 2017. Được tổ chức từ năm 1988 đến nay đã có 576 nhà giáo tiêu biểu đại diện cho gần 80.000 giáo viên của Thành phố Hồ Chí Minh.

Giọng nói nhẹ nhàng ấm áp, nhưng ít ai có thể ngờ rằng người phụ nữ ấy đã đặt chân đến nhiều quốc gia trên thế giới với hàng loạt các đề tài nghiên cứu khoa học khiến cho nhiều người ngưỡng mộ và cảm phục. Sinh ra trong gia đình giàu truyền thống hiếu học.
Thiếu tá Trần Thị Thu Nga từ nhỏ đã ước mơ được khoác lên mình bộ sắc phục công an nhân dân.
Ước mơ ấy giờ đây không chỉ thành hiện thực.
Mà cô còn tiếp nối những ước mơ cho lớp lớp thế hệ sinh viên của trường Học viện Cảnh sát Nhân dân. Không.
Chỉ là một giáo viên tận tụy với nghề.
Thiếu tá Trần Thị Thu Nga còn có niềm đam mê nghiên cứu khoa học.
Đạt học vị tiến sĩ khi vừa 32 tuổi, với hàng loạt đề tài nghiên cứu khoa học.
Cùng với rất nhiều sách, giáo trình, tài liệu viết bằng cả tiếng Việt và tiếng Anh.
Từ khi mà mình là sinh viên ngồi trên ghế nhà trường.
Thì mình cũng đã rất là đam mê với những cái đề tài khoa học, những cái vấn đề mới.
Và luôn luôn có cái tâm niệm rằng là mình sẽ dành sâu, đào sâu nghiên cứu những cái nội dung này.
Và thể hiện bằng những cái công trình, nếu mà lớn lao thì là cái công trình khoa học.
Nhưng mà gọi nếu mà một cách giản dị hơn thì có thể nói là ngay từ những cái bài tiểu luận.
Hay những cái phần đề tài nghiên cứu khoa học từ cấp sinh viên đã rất may mắn.
Mình được công tác tại một môi trường rất là chuyên nghiệp.
Một học viện lớn, đó là Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Và đó như là một cái môi trường để mình có thể tiếp tục phát huy và nuôi dưỡng cái niềm đam mê của mình.
Với khả năng nói tiếng Anh lưu loát.
Cô Nga đã luôn có mặt trong nhiều hội thảo, các đợt tập huấn, khảo sát, làm việc.
Với cơ quan cảnh sát chuyên nghiệp, các trường đại học uy tín ở nước bạn.
Không chỉ giỏi chuyên môn, vững về nghiệp vụ.
Cô Nga còn là một người giáo viên tận tụy, được sinh viên vô cùng yêu mến.
Trong quá trình giảng dạy cũng như là quá trình công tác và làm việc với cô.
Thì cô Nga là một phó trưởng khoa nhưng mà rất gần gũi với sinh viên.
Không hề có sự rào cản nào về giữa sinh viên và cô giáo cả.
Mỗi lần lên lớp là một lần cô truyền cảm hứng tới sinh viên.
Cô là người đem đến nhiệt huyết cũng như là cảm hứng học tập.
Và quan trọng nhất là cô rất thân thiết như là một người trong gia đình vậy ạ.
Với mọi sinh viên trong lớp.
Với dáng vẻ nhỏ nhắn nhưng lại mang trong mình nhiệt huyết, tận tâm với nghề.
Thiếu tá Trần Thị Thu Nga cùng các thầy giáo, cô giáo Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã chắp cánh cho những ước mơ của bao thế hệ học sinh.
Đối với học viên chuyên ngành môi trường lớp B12 của Học viện Cảnh sát Nhân dân chúng em.
Thì cô Trần Thị Thu Nga là một người cô giáo mẫu mực.
Được rất nhiều học viên cũng như là các đồng nghiệp yêu mến.
Cô ở trên lớp cô luôn tận tụy với học viên.
Không những ở trên lớp, ở ngoài đời thì cô cũng luôn giúp đỡ bọn em rất nhiều.
Cô được Trần Thị Thu Nga thì bọn em coi cô như là một người mẹ.
Một người mẹ có thể bọn em chia sẻ được những cái nỗi niềm trong cuộc sống.
Thiếu tá Trần Thị Thu Nga cùng các thầy giáo, cô giáo Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã chắp cánh cho những ước mơ của bao thế hệ sinh viên Học viện Cảnh sát Nhân dân bay cao, bay xa.
Và theo mình thì như mình đã nói là con đường dẫn tới thành công thì có thể có rất là nhiều cách khác nhau.
Nhưng mà với mình thì đó chính là cái việc bạn hãy nỗ lực, cố gắng từ những cái điều nhỏ bé nhất.
Để mà làm được những cái điều to lớn, lớn lao trong cuộc sống này.
Thì có lẽ là xuất phát mỗi chúng ta phải chuẩn chỉ.
Và làm được những cái điều nhỏ bé nhất.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin an ninh ngày mới.
Và bây giờ là mục điểm báo.
Các số ra ngày hôm nay cũng đã dành ra nhiều bài viết để tri ân các thầy cô giáo.
Trong bài viết có nhan đề Nhà giáo thủ đô đi trước đón đầu để hội nhập.
Báo Kinh tế và Đô thị cho biết, ngành giáo dục thủ đô đã và đang thực hiện việc đổi mới nội dung, phương pháp dạy học.
Việc áp dụng công nghệ thông tin được triển khai một cách rộng rãi với các hình thức như quản lý điểm.
Học bạ điện tử kết nối với cổng thông tin của thành phố để phụ huynh có thể theo dõi tình hình học tập của con em.
Bên cạnh đó, việc nâng cao chất lượng giáo viên cũng đang được Hà Nội thực hiện một cách quyết liệt.
Nhằm đáp ứng chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới.
Chưa có đường, phải lần theo lối mòn để đến điểm phụ dạy học.
Rất nhiều lúc phải lùi từ 3 đến 4 mét để lấy đà.
Vậy mà có những hôm vẫn không.
Thể vượt qua được. Đó chính là câu chuyện của người giáo viên bám bản.
Gieo chữ đăng tải trên báo Lao động.
Nhảy gành, gánh chữ, ăn tranh thủ, ngủ bàn học, đó là những câu chuyện của cô giáo Nguyễn Thị Bích Thủy.
Người giáo viên 30 năm gắn bó với sự nghiệp dạy và học tại xã đảo Lại Sơn, Kiên Giang.
Không chỉ thiếu thốn về vật chất, việc thiếu nhân lực cũng đã khiến cho các giáo viên nơi xã đảo.
Phải dạy cả những môn không đúng chuyên ngành.
Chi tiết về câu chuyện cảm động này, xin mời quý vị tìm đọc trên báo Lao động.
Trong lộ trình thay thế quản lý dân cư bằng hộ khẩu và chứng minh nhân dân của chính phủ.
Thì số định danh cá nhân được xem là chìa khóa để kết nối cơ sở dữ liệu.
Giúp cho các bộ ngành trong việc tra cứu thông tin công dân.
Báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết về vấn đề này với nhan đề.
Chỉ mất 5 giây để định danh một công dân.
Theo Cục Hộ tịch, Quốc tịch, Chứng thực Tư pháp.
Bộ Tư pháp, hiện tại đã có 18 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương sử dụng phần mềm đăng ký khai sinh.
Và trực tiếp kết nối về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để cấp sổ định danh cá nhân.
Dự kiến đến cuối năm nay sẽ có thêm 10 tỉnh nữa gia nhập vào nhóm này.
Cục Cảnh sát đăng ký quản lý cư trú và dữ liệu quốc gia về dân cư thì cho biết.
Đã có gần 1 triệu số định danh cá nhân được cấp cho trẻ mới khai sinh.
Số định danh này sẽ là số căn cước công dân và sẽ theo công dân đến hết cuộc đời.
Chỉ cần dựa vào số định danh cá nhân này.
Có thể tra cứu các thông tin cơ bản của công dân mà không cần phải cung cấp bất cứ giấy tờ nào.
Công tác đền bù giải phóng mặt bằng được xem là nút thắt dẫn tới việc chậm tiến độ của rất nhiều dự án thời gian qua.
Để đẩy nhanh tiến độ 55 dự án trọng điểm, Hà Nội sẽ xây dựng cơ chế đền bù.
Tạo thuận lợi hơn nữa cho người dân có đất bị thu hồi để giải phóng mặt bằng.
Đây là nội dung đáng chú ý trên báo An ninh Thủ đô.
Theo đó, Chủ tịch UBND tp Hà Nội khẳng định.
Để tạo thuận lợi hơn và đáp ứng nhu cầu của các hộ có đất trong diện phải giải phóng mặt bằng.
Thành phố sẽ xây dựng cơ chế theo hướng tăng cường cho người dân tự nguyện lấy tiền đền bù.
Chứ không bắt buộc tái định cư.
Bên cạnh phương án này, Hà Nội cũng đã chuẩn bị khoảng 20.000 căn hộ tái định cư cho các hộ dân bị thu hồi đất.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Các hãng hàng không thay đổi lịch bay vì áp thấp nhiệt đới.
Với tình yêu nghề và yêu trẻ, một giáo viên về hưu vẫn miệt mài bên những trang giáo án và dạy học miễn phí.
Cho biết bao trẻ em nghèo vùng biển.
Thưa quý vị, trong ngày hôm qua, nhiều hãng hàng không đã thông báo điều chỉnh kế hoạch khai thác do ảnh hưởng của bão.
Theo đó, thì Vietnam Airlines sẽ không khai thác hai chuyến bay.

Kế hoạch bay bù cho các chuyến bay này sẽ được thực hiện trong ngày 20 tháng 11.
Các chuyến bay của Jetstar Pacific đến từ và đi từ các sân bay Nha Trang, Đà Lạt, Buôn Mê Thuột, Tuy Hòa và Quy Nhơn.
Cũng được điều chỉnh lịch khai thác do ảnh hưởng của cơn bão số 14.
Các hãng khuyến nghị hành khách đang có kế hoạch đến và đi từ các sân bay Nha Trang, Đà Lạt, Buôn Ma Thuột, Tuy Hòa.
Quy Nhơn trong thời gian này nên thường xuyên theo dõi cập nhật tình hình của thời tiết, thông tin của các hãng nhằm chủ động lịch trình đi lại.
Đại úy phi công Nguyễn Thành Trung, Phó trưởng phòng đào tạo Trung tâm huấn luyện Binh đoàn 18, ngày 17 tháng 11 tử nạn khi đang tham gia.
Khóa huấn luyện bay đường dài bằng mắt trên trực thăng Capri G2 tại Anh.
Thông tin nhận được từ binh đoàn 18 Bộ Quốc phòng và thông tin từ Trung tâm huấn luyện bay Helicopter Service.
Vương quốc Anh.
Vào hồi 11 giờ 47 phút theo giờ địa phương Vương quốc Anh, tức 18 giờ 47 phút theo giờ Việt Nam, ngày 17 tháng 11 năm 2017 tại sân bay.
Whitcomb Air Park hay còn gọi là Booker Air Flight, đồng chí Đại úy phi công Nguyễn Thành Trung khi đang tham gia khóa huấn luyện.
Giáo viên bay nâng cao trên máy bay Cabri G2. Khi máy bay cất cánh sau 15 phút thì mất liên lạc và gặp tai nạn.
Phi công Nguyễn Thành Trung đã hy sinh. Nguyên nhân.
Ban đầu theo phía Helicopter Service cung cấp, máy bay Capri G2 bị một chiếc máy bay cũng đang thực hiện bay huấn luyện.
Ở độ cao 1.800 feet, tương đương với 600 m, giảm độ cao đột ngột đâm vào, gây ra tai nạn ở độ cao 1.000 feet, tương đương với 330 m.
Để tránh gây tai nạn khi đang lưu thông, một tài xế xe tải đã tự đánh lái húc xe vào cột điện bên lề đường.
Vụ việc xảy ra ở trên quốc lộ 20, đoạn đi qua xã Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Tỉnh Lâm Đồng, khi xe đang chạy thì gặp một đôi nam nữ đi xe máy đang lưu thông, đột ngột dừng giữa đường.
Lái xe đành phải đánh lái lao qua mương nước, húc đổ cột điện viễn thông và cột điện trung thế.
Hậu quả khiến cho hệ thống điện trong khu vực bị gián đoạn hơn 2 tiếng.
Cảnh sát giao thông huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã có mặt kịp thời để xử lý vụ việc, giải tỏa ách tắc giao thông. Ngày hôm qua tại Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội đã diễn ra sự